Bắt buộc phải sang tên đổi chủ, không lộn xộn như hiện nay.
Định danh kiểu này tốt, giúp quản lý chặt chẽ và đúng người.
Tránh việc ngày đẹp trời, chủ xe bị công an gọi lên vì lý do mà mình không biết.
Từ ngày 15 tháng 8, việc cấp và quản lý biển số xe được thực hiện theo phương thức định danh.
Cần phải hiểu đúng, hiểu đủ về những quy định mới.
Hãy chia sẻ những suy nghĩ của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.